Nam, Quảng Ngãi. Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 7, nghĩa là từ 50 đến 60 km một giờ, giật cấp 8, cấp 9.
Dự báo trong 6 đến 12 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được 15 đến 20 km.
Tiếp tục đi sâu vào đất liền và suy yếu thành một vùng áp thấp trên khu vực Nam Lào.
Sức gió mạnh nhất ở vùng trung tâm áp thấp giảm xuống dưới cấp 6 là dưới 40 km một giờ.
Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới, vùng biển ngoài khơi các tỉnh Quảng Trị đến Quảng Ngãi.
Bao gồm cả Cù Lao Chàm và huyện đảo Lý Sơn, trong sáng nay còn có gió mạnh cấp 6, giật cấp 7, cấp 8, biển động.
Cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3. Trên đất liền các tỉnh từ Quảng Bình đến Quảng Nam, sáng nay còn có gió giật mạnh cấp 6, cấp 9.
Ngày và đêm nay 13 tháng 9, ở các tỉnh từ Nghệ An đến Thừa Thiên Huế có mưa vừa mưa to.
Riêng các tỉnh Quảng Trị, Thừa Thiên Huế có mưa to đến rất to.
Phổ biến từ 50 đến 150 mm.
Khu vực Bắc Tây Nguyên sáng nay có mưa to, phổ biến 50 mm.
Cấp độ rủi ro thiên tai cấp 1.
Ngoài ra, khu vực Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Trường Sa, vùng biển Bình Thuận, Cà Mau.
Tiếp tục có mưa rông và gió mạnh cấp 6, giật cấp 7, cấp 9.
Sóng biển cao từ 2 đến 3 mét, biển động.
Cấp độ rủi ro thiên tai cấp 1.
Thưa quý vị, cơn bão.
Bốn đã gây mưa to tại các tỉnh Quảng Ngãi, Quảng Nam và Đà Nẵng từ chiều qua.
Theo thống kê mới nhất, hơn 7.000 tàu thuyền khu vực miền Trung đã phải tránh bão.
Các tỉnh từ Thừa Thiên Huế đến Phú Yên đã có công điện thông báo.
Báo cáo về công tác chủ động triển khai ứng phó với cơn bão số 4 trên Biển Đông.
Bộ đội biên phòng các địa phương đã thông báo hướng dẫn tàu thuyền biết hướng di chuyển của bão.
Để chủ động phòng tránh.
Các tỉnh miền Trung đã thông báo và hướng dẫn cho hơn 7.000 tàu thuyền với.
Lao động biết vị trí, hướng di chuyển của bão để chủ động phòng tránh.
Trong đó khu vực giữa quần đảo Hoàng Sa Trường Sa có hơn 300 tàu với hơn 2.000 lao động.
Khu vực quần đảo Trường Sa có 290 tàu.
Tại Quảng Ngãi, số tàu thuyền đang hoạt động trên các vùng biển là hơn 1.300 tàu.
Với trên 11 ngư dân.
Tại Quảng Bình có hơn 4.100 phương tiện với gần 17.000 lao động đang hoạt động chủ yếu là gần bờ.
Người dân các tỉnh từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế đang khẩn trương các biện pháp phòng chống bão lụt.
Hiện công tác thu hoạch lúa hè thu đã và đang được tiến hành khẩn trương.
Tại Quảng Bình, người dân đã thu hoạch được trên 70% diện tích lúa.
Thừa Thiên Huế chỉ còn 3% diện tích lúa chưa thu hoạch xong.
97% diện tích lúa đã được thu hoạch.
Thưa quý vị, theo dự báo thì Đà Nẵng có thể trở thành một trong những tâm mưa lớn của cơn bão số 4.
Trong gần 20 giờ qua, lượng mưa ở mức 100 đến 150 mm, có nơi lên đến 200 mm.
Trong đêm qua, bão đã có dấu hiệu rõ ràng kèm theo mưa lớn và gió lốc khoảng cấp 6 đến cấp 7.
Khoảng 4 giờ đến 5 giờ sáng, bão áp sát bờ hơn, giật đến cấp 9.
Sau đây sẽ là ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân trong đêm qua và rạng sáng nay về cơn bão số 4 tại thành phố Đà Nẵng.
Tại thành phố Đà Nẵng thì lúc này mưa và gió lốc tiếp tục mạnh dần lên.
Và lúc này tôi đang có mặt tại âu thuyền Thọ Quang.
Với sự chỉ đạo của các cơ quan chức năng cũng như là ý thức của các ngư dân thì hầu hết các tàu thuyền đã về nơi trú tránh an toàn.
Và cũng theo ngư dân thì hiện nay cũng còn một số tàu thuyền đang di chuyển từ ngoài khơi vào.
Ngay trong đêm ngày 12 tháng 9, đến 2 giờ sáng ngày 13 tháng 9, liên tục có những tàu cá từ nhiều địa phương đang đánh bắt trên vùng biển Đà Nẵng.
Đã khẩn trương cập bến tại âu thuyền Thọ Quang, thành phố Đà Nẵng.
Đến nay âu thuyền này đã có khoảng 100 tàu đến nơi trú tránh an toàn.
Trong đó có cả các tàu cá ở các tỉnh khác như Quảng Ngãi, Ninh Thuận, Bình Thuận.
Nhiều chủ tàu cho biết hiện vẫn đang còn một số tàu cá khác đang cố gắng di chuyển trong mưa lớn để về nơi trú tránh.
Tình hình mưa lớn trên biển vẫn đang tiếp tục kéo dài.
Cùng với đó, cấp độ gió giật đang mạnh lên, đang khiến nhiều ngư dân đã thức trắng cùng cơn bão.
các ngư dân đều canh thị liệu rằng hiện nay ở ngoài khơi này cũng không còn những tàu thuyền đang hoạt động không
Phải trốn vô đây thôi. Những cái ngư dân như anh thì liệu rằng là hiện nay ở ngoài khơi thì cũng có còn tàu thuyền đang hoạt động không? Em nói chung là có một số con người ta không dám vô. Còn đó,
Người ta chỉ sợ người ta neo hoặc là người ta núp là chỗ nào đó thôi. Làm rồi đó. Họ.
Khi có thông tin là mình vào trước.
Cái dự báo của mình đã biết trước đấy lâu chưa?
Mình thì nghe thông tin liên lạc thường xuyên thành ra mình biết trước.
Do ảnh hưởng của mưa lớn kéo dài và gió lốc.
Trong ngày hôm qua, thành phố Đà Nẵng đã lâm vào tình trạng lụt.
Trên diện rộng, nhiều quận bị mất điện.
Tuy nhiên, đến thời điểm hiện tại, tình trạng ngập úng trên nhiều tuyến đường và sự cố mất điện đã được khắc phục.
Trong chiều và đêm ngày hôm qua, ngày 12 tháng 9.
Bão số 4 đã gây mưa to và rất to trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi.
Lượng mưa ở một số vùng đo được có nơi lên đến 200 mm, biển động, gió giật mạnh.
Tại các địa phương ven biển của tỉnh Quảng Ngãi cũng xuất hiện sóng to gió lớn.
Bão số 4 cũng đã bắt đầu gây thiệt hại cho tỉnh Quảng Ngãi.
Riêng trong đêm ngày hôm qua, tỉnh Quảng Ngãi đã phải trắng đêm để lo ứng phó với bão số 4.
Trong đêm qua, các đoàn kiểm tra và chỉ đạo phòng chống bão số 4 của tỉnh Quảng Ngãi.
Đã về các vùng sung yếu, vùng nguy hiểm chịu ảnh hưởng của bão số 4.
Để kiểm tra công tác ứng phó với bão số 4.
Tại xã Nghĩa An, thành phố Quảng Ngãi trong đêm qua.
Người dân và chính quyền địa phương gần như thức trắng đêm để cứu hộ.
Cứu nạn hai tàu cá của ngư dân địa phương bị chìm trên biển ở khu vực cách bờ.
Hơn 200 mét.
Sáu ngư dân trên hai tàu cá bị nạn này đã vào bờ an toàn.
Nhưng một tàu hiện nay đã bị sóng lớn đánh vỡ hoàn toàn.
Tàu còn lại được Bộ đội Biên phòng Quảng Ngãi và ngư dân cật lực cứu hộ.
Trong đêm, lãnh đạo tỉnh Quảng Ngãi cũng đã đến đây để động viên tinh thần.
Và chỉ đạo công tác cứu hộ cứu nạn.
Hiện nay thì mặc dù phải được sự tích cực của bộ đội biên phòng.
Của Ban Chỉ huy Quân sự thành phố, của dân quân xã Nghĩa An.
Hỗ trợ cứu tàu vào bờ.
Nhưng do sóng to và tàu mắc cạn.
Nên một chiếc hiện nay đã bị sóng đánh vỡ.
Coi như hỏng lại mất 100%.
Còn lại một chiếc tại hiện trường này.
Hiện nay, Bộ đội Biên phòng tỉnh, Ban Chỉ huy quân sự thành phố.
Và dân quân của xã Nghĩa An cũng đã tích cực dùng mọi biện pháp.
Để mà lôi kéo tàu vào để đảm bảo an toàn.
Tuy nhiên cái việc mà xử lý này rất là khó khăn.
Vì hiện nay là sóng càng ngày càng lớn.
Tàu thì mắc cạn càng ngày càng sâu.
Cho nên cái việc cứu chữa con tàu này cũng rất là khó khăn.
Dự báo bão số 4 sẽ vào bờ vào rạng sáng nay.
Nên trong đêm hôm qua.
Đoàn công tác của Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ngãi.
Do ông Đặng Văn Minh, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Trưởng ban chỉ huy phòng chống lụt bão.
và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Quảng Ngãi.
Cũng đã đi kiểm tra tình hình phòng chống bão.
Ở các xã ven biển.
Ông Minh yêu cầu bộ đội biên phòng tỉnh.
Và các địa phương tiếp tục kêu gọi tàu thuyền.
Đang hoạt động trong khu vực nguy hiểm.
Khẩn trương di chuyển vào bờ.
Hoặc tìm nơi tránh trú an toàn.
Yêu cầu tất cả các địa phương và các ngành.
Phải trực 24/24 để chủ động xử lý.
Các tình huống phát sinh khi bão đổ bộ vào.
Tính đến 20 giờ tối ngày 12 tháng 9.
Toàn Quảng Ngãi còn 173 tàu.
Với hơn 600 lao động còn đang trên biển.
Trong đó có một số tàu đang khẩn trương.
Trở vào bờ để tránh trú.
Tại huyện đảo Lý Sơn, thông tin từ địa phương này cho biết.
Lý Sơn còn 28 phương tiện ở vùng biển Hoàng Sa.
Và Trường Sa với hơn 400 ngư dân.
Tuy nhiên, số tàu và ngư dân này.
Đều đã được tìm nơi tránh trú an toàn.
Ngày hôm qua, Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN.
Đã có công điện khẩn gửi các đơn vị trong ngành.
Có các biện pháp chủ động phòng chống.
Hạn chế thiệt hại do áp thấp nhiệt đới.
Sau mạnh lên thành bão và mưa lũ gây ra.
Theo đó, tập đoàn yêu cầu các đơn vị.
Triển khai phương án phòng chống.
Để đối phó với áp thấp nhiệt đới, bão.
Xử lý kịp thời các tình huống.
Đảm bảo an toàn cung cấp điện.
An toàn cho người, thiết bị công trình.
Và an toàn cho nhân dân.
Đồng thời chuẩn bị đầy đủ người, phương tiện.
Để khắc phục nhanh các sự cố do thiên tai gây ra.
Các đơn vị quản lý lưới điện tăng cường kiểm tra.
Để sớm phát hiện khu vực có khả năng sạt lở đất.
Ảnh hưởng đến cột đường dây chạm điện.
Và có phương án xử lý kịp thời.
Đối với các tổng công ty điện lực.
Miền Bắc, miền Trung, miền Nam.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Tổng công ty phát điện 1.
Chỉ đạo các đơn vị trực thuộc.
Đảm bảo cung cấp điện an toàn và nhanh nhất.
Cho các phụ tải quan trọng.
Các trạm bơm tiêu úng.
Các công trình phòng chống thiên tai trên địa bàn.
Đặc biệt phối hợp với ban chỉ huy.
Phòng chống thiên tai và tìm kiếm.
Cứu nạn các tỉnh cung cấp điện dự phòng.
Cho các phụ tải quan trọng khi mất nguồn điện lưới. Chương trình tiếp tục.
Lần mọi người trong nhà bị đứa con trai tâm thần này đánh đập. Vào ngày 7 tháng 9 năm 2016, ông Đạo đã dùng dây thừng siết cổ Huân tử vong, sau đó đã ra đầu thú tại cơ quan công an. Vào chiều ngày hôm qua tại thành phố Đà Lạt, Tòa án Nhân dân tỉnh Lâm Đồng đã xét xử phúc thẩm vụ án hình sự làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Do Phạm Văn Thiểm.
Chú phường Blau, thành phố Bảo Lộc cầm đầu.
Bản án sơ thẩm xác định Thiểm có tham gia kháng chiến.
Xong giấy tờ thất lạc.
Để có đầy đủ giấy tờ.
Vào tháng 4 năm hai nghìn.
Với sự giúp sức của Nguyễn Thị Hiền.
Chủ cơ sở in số 191 Nguyễn Đình Chiểu.
Phường Lộc Phát, thành phố Bảo Lộc.
Thiểm đã làm giả hồ sơ chót lọt.
Và đã được hưởng chế độ nhiễm chất độc hóa học.
Với số tiền là 6 triệu đồng.
Tiếp đó từ tháng 5 năm hai nghìn.
Đến tháng 10 năm 2015.
Thiểm đã 14 lần.
Làm giả giấy tờ cho 18 người.
Từng tham gia kháng chiến, mất giấy tờ.
Thu lợi bất chính số tiền gần 29 triệu đồng.
Còn Nguyễn Thị Hiền.
Được Thiểm trả 1,5 triệu đồng.
Phiên tòa hình sự sơ thẩm.
Tại thành phố Bảo Lộc vào ngày 7 tháng 7 năm 2016.
Tuyên phạt Thiểm 30 tháng tù giam.
Còn Hiền phạt 24 tháng tù giam.
Nhưng được hưởng án treo.
Sau đó bị cáo Thiểm kháng cáo.
Xin giảm nhẹ hình phạt.
Tại phiên tòa bị cáo phúc thẩm.
Thiểm thành khẩn khai báo.
tỏ thái độ ăn năn, đồng thời bổ sung được.
Một số danh hiệu do nhà nước tặng thưởng.
Cho gia đình và bản thân nên hội đồng xét xử.
Tuyên án 15 tháng tù.
Còn tại Thái Bình, công an huyện Hưng Hà.
Đã khởi tố bị can, bắt tạm giam.
Đối với Phạm Xuân Trung về tội hiếp dâm.
Trước đó, công an huyện Hưng Hà nhận được.
Trình báo của một nạn nhân về sự việc.
Vào ngày 24 tháng 8 năm 2000.
Khi nạn nhân ở nhà.
Cùng con trai thì bị một nam thanh niên.
Lạ mặt đột nhập vào nhà cầm dao đe dọa.
Khống chế, ép quan hệ tình dục.
Nếu không sẽ giết hai mẹ con.
Đối tượng còn chụp lại ảnh nạn nhân.
Và vào ngày 5 tháng 9 năm 2000.
Đã quay trở lại yêu cầu.
Nạn nhân phải chuyển cho hắn.
mươi triệu đồng, nếu không sẽ đăng tải.
Hình ảnh lên mạng xã hội.
Trước tình huống trên, nạn nhân đã trình báo.
Công an huyện Hưng Hà. Sau khi điều tra.
Xác minh công an huyện Hưng Hà đã làm rõ.
Đối tượng hiếp dâm và tống tiền nạn nhân.
Là Phạm Xuân Trung, chú tại xã Điệp Nông.
Huyện Hưng Hà. Tại cơ quan điều tra.
Trước những chứng cứ không thể chối cãi.
Trung đã phải khai nhận toàn bộ.
Hành vi phạm tội của mình, công an huyện Hưng Hà.
Đã khởi tố bị can, bắt tạm giam.
Đối với Phạm Xuân Trung về tội hiếp dâm.
Đồng thời đang củng cố chứng cứ.
Để khởi tố đối tượng về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Thưa quý vị, xung quanh việc.
Triển khai thí điểm không gian đi bộ.
Tại 15 tuyến phố chung quanh Hồ Hoàn Kiếm.
Thành phố Hà Nội đã nhận được rất nhiều.
Sự ủng hộ của người dân. Tuy nhiên.
Kéo theo đó cũng còn không ít những bất cập.
Lợi dụng nhu cầu gửi xe rất đông.
Của du khách tới Hồ Hoàn Kiếm tham quan.
Và vui chơi vào dịp cuối tuần bên cạnh.
Các điểm trông giữ xe của thành phố Hà Nội.
Được niêm yết giá rõ ràng thì vẫn.
Còn có tình trạng chặt chém.
Các bãi trông giữ xe không phép.
Thì ngang nhiên mọc lên bất chấp quy định.
Của pháp luật về việc trông giữ xe.
Gây bức xúc cho người dân.
Và để phục vụ nhu cầu đi lại.
Và tham quan của du khách cũng như người dân.
Trên các tuyến phố đi bộ được thuận lợi.
Đồng thời tránh tình trạng thu phí gửi xe.
Cao hơn quy định, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Đã giao 27 điểm trông giữ xe.
Cho Đoàn Thanh niên Công an thành phố Hà Nội.
Đảm nhận. Qua những ngày đầu thực hiện.
Thì các điểm trông giữ xe này đã đem lại.
Nhiều mặt tích cực giúp cho người dân.
Yên tâm và thoải mái để tham quan.
Qua đó góp phần giữ gìn an ninh trật tự.
Trên các tuyến phố.
Trong số 27 điểm trông giữ xe.
Được các chi đoàn cơ sở thuộc Đoàn Thanh niên.
Công an thành phố Hà Nội đảm nhận.
Có 23 điểm trông mô tô xe máy.
Bốn điểm trong ô tô.
Phí trông xe được thực hiện theo quy định.
Xe đạp 3.000 đồng, xe máy 5.000 đồng.
Ô tô 30.000 đồng.
Các điểm trông giữ xe vừa phục vụ nhu cầu của nhân dân.
Vừa phòng ngừa phát hiện kịp thời.
Xử lý những hành vi gây ảnh hưởng đến an ninh trật tự.
Ban Thường vụ Đoàn thành phố cũng đã tổ chức.
Phối hợp với lực lượng chức năng tiến hành bàn giao.
Tiếp nhận cũng như là triển khai.
Giữ tại 23 điểm trông giữ phương tiện là xe đạp và xe máy.
Bốn điểm là trông giữ phương tiện là ô tô.
Với mục đích là để phục vụ.
Cho nhu cầu đi lại tham quan của nhân dân.
Tại khu vực phố đi bộ cũng như các vùng phụ cận.
Và đảm bảo cho nhân dân.
Được trông xe đủ giá.
Và thực hiện kế hoạch này.
Thì đoàn thành phố trong 3 ngày vừa qua.
Đã huy động gần 1.000 lượt đoàn viên thanh niên.
Triển khai tại 27 điểm.
Và trong đó thì.
Ngoài cái nhiệm vụ mà trông giữ phương tiện cho nhân dân.
Thì các đồng chí đoàn viên thanh niên.
Của công an thành phố.
Cũng thực hiện các nhiệm vụ khác.
Đó là nhiệm vụ hướng dẫn và tuyên truyền pháp luật cho nhân dân.
Bên cạnh đó phối hợp với các lực lượng chức năng.
Xung quanh địa điểm.
Để tiến hành đảm bảo an ninh trật tự.
Tại các địa điểm được phân công.
Trước đây, mỗi khi người dân đến tham quan.
Vui chơi giải trí trên khu vực Hồ Gươm.
Luôn lo ngại về vấn đề bảo quản tài sản.
Cũng như giá gửi xe.
Tại các điểm tự phát của người dân.
Giờ đây, cảm giác đó đã hoàn toàn thay đổi.
Trước khi lên phố đi bộ ngày hôm nay.
Thì mình có đọc qua thông tin về quân đội và công an.
Để xem gửi xe cho phố đi bộ.
Thì hôm nay mình lên đây gửi xe.
Thì mình rất là yên tâm và mình thấy rất là hài lòng.
Với cách thứ nhất là ứng xử.
Và từ cách xếp xe của quân đội ở đây.
Và như trước đây mình lên đến đây.
Thì mình thường bị chặt chém xe là 20.

Bây giờ gửi đây mình vừa an tâm rồi đấy và giá cả cũng rất là hợp lý.
Trước đây thì.
Vào mỗi mùa lễ hội như thế này.
Thì chúng tôi gửi xe rất là đắt.
Thông thường là từ 30 đến 50 nghìn một vé.
Từ ngày có những điểm trông giữ xe.
Mà do ủy ban thành lập ra.
Thì vé rất là hợp lý.
Chỉ từ 3 đến 5 nghìn một vé.
Và lại có lực lượng công an.
An ninh nên là chúng tôi cảm thấy rất là an tâm.
Khi mà tham gia vào.
Các cái mùa lễ hội thế này.
Những điểm trông giữ xe.
Của đoàn thanh niên công an thành phố.
Đã tạo niềm tin cho người dân.
Tuy nhiên, bên cạnh đó vẫn còn một số tuyến phố.
Có những điểm trông giữ xe trái phép.
Thu tiền với mức giá cao ngất ngưởng.
Từ 20.000 đến 50.000 đồng một chiếc xe máy.
Khiến người dân bức xúc.
Để ngăn chặn tình trạng này.
Trong thời gian tới, lực lượng chức năng sẽ tiếp tục đẩy mạnh.
Kiểm tra và xử lý nhằm tạo cảm giác thoải mái nhất.
Cho người dân và du khách.
Thông tin về hoạt động trao quà cho trẻ em.
Có hoàn cảnh khó khăn tại các địa phương.
Nhân dịp Trung thu sẽ có trong cụm tin sau đây.
Với mong muốn trẻ em vùng cao.
Biên giới dân tộc thiểu số sẽ được hưởng.
Một Trung thu ấm áp, vui vẻ.
Nhiều bạn trẻ tại huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La.
Và các nhà hảo tâm đã tham gia hoạt động thiện nguyện.
Tặng vở bút viết cho 448 em học sinh.
Tặng 11 suất quà cho 11 em học sinh khuyết tật.
10 suất quà cho 10 em học sinh nghèo vượt khó.
Với tổng kinh phí gần 40 triệu đồng.
Đoàn thiện nguyện đã mang đến cho trẻ em nơi đây.
Không khí rộn ràng của Tết Trung Thu.
Với nhiều các hoạt động như rước đèn.
Biểu diễn văn nghệ, phá cỗ, chơi trò chơi.
Chương trình thu hút sự tham gia nhiệt tình.
Của gần 300 em học sinh.
Sự quan tâm của chính quyền và nhân dân trong thôn.
Tại thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Quỹ bảo trợ trẻ em Việt Nam.
Phối hợp với Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh.
Đã tổ chức chương trình Trung thu.
Vui Trung thu cùng trẻ em ven biển miền Trung.
Nhân dịp này, Quỹ Bảo trợ Trẻ Em Việt Nam.
Và các nhà tài trợ trao 100 suất học bổng.
Cho trẻ em các xã ven biển tỉnh Quảng Bình.
Bị ảnh hưởng bởi ô nhiễm môi trường biển.
Có thành tích học tập tốt.
Trao 1.000 xuất quà cho trẻ em tỉnh Quảng Bình.
Tới tham dự chương trình.
Đại diện tỉnh Hà Tĩnh, Thừa Thiên Huế.
Cũng tiếp nhận tài trợ mỗi tỉnh 100 triệu đồng.
Trên 100 suất học bổng và quà tặng.
Cho trẻ em các xã ven biển.
Có thành tích học tập tốt.
Thưa quý vị, ngày 12 tháng 8 âm lịch hàng năm.
Được xem là một ngày ý nghĩa và thiêng liêng.
Trong lĩnh vực sân khấu.
Bởi đó là ngày để mỗi nghệ sĩ.
Thắp nén hương tri ân tổ sư.
Những bậc tiền bối đã có công khai phá.
Bộ môn nghệ thuật sân khấu truyền thống.
Và dù ở bất cứ nơi đâu.
Thì trong trái tim của mỗi người nghệ sĩ.
Vẫn luôn đau đáu.
Hướng về ngày này, ngày sân khấu Việt Nam.
Hướng về tổ nghiệp.
Và trong không khí đó, vào tối ngày hôm qua.
Ngày 12 tháng 9 tại Cung Văn hóa Hữu nghị Việt Xô.
Đã tổ chức lễ giỗ tổ.
Ngành sân khấu, đông đảo văn nghệ sĩ.
Thuộc các loại hình sân khấu.
Và công chúng yêu nghệ thuật đã về dự.
Và thắp nén hương tri ân tổ nghề tổ nghiệp.
Cầu mong sự nghiệp sân khấu ngày càng phát triển.
Vị tổ đã cho họ.
Có được cái nghề, có được cái duyên sân khấu.
Và được khán giả, được người đời trân trọng.
ngày hôm qua tại km một nghìn ba mươi một
1031 800 thuộc địa phận.
Xã Bình Nguyên, huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông.
Giữa xe ô tô và xe máy.
Khiến một phụ nữ tử vong tại chỗ.
Vào thời điểm trên, bà Lê Thị Bông.
Điều khiển xe máy đến địa điểm trên.
Thì bị một chiếc ô tô.
Lưu thông cùng chiều cán bà bông.
Tử vong ngay tại chỗ.
Khi xảy ra vụ việc, công an huyện Bình Sơn đã kịp thời.
Có mặt phân luồng điều tiết giao thông.
Không để xảy ra ách tắc.
Một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng vừa xảy ra.
Vào rạng sáng qua.
Tại khu vực tổ 5 ấp Hòa Trung.
Xã Kiến An, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Làm một người tử vong.
Thời điểm trên xe tải do tài xế Tống Phú Quế.
Điều khiển đang lưu thông từ hướng.
Trung tâm huyện Chợ Mới về phà Thuận Giang.
Khi đến khu vực trên thì xảy ra.
Va chạm với xe mô tô đi cùng chiều.
Do anh Lê Văn Phúc điều khiển.
Cú va chạm mạnh đã khiến anh Phúc tử vong.
Tại chỗ. Ngay sau khi vụ tai nạn xảy ra.
Cơ quan chức năng đã có mặt tại hiện trường.
Để xác minh điều tra nguyên nhân vụ tai nạn.
Công an thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định.
Vừa ra quyết định khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam đối với Nguyễn Hoài Thương.
Về hành vi vi phạm quy định.
Về điều khiển phương tiện giao thông đường bộ.
Gây hậu quả nghiêm trọng.
Trước đó vào lúc 17.
Ngày chín tháng 8 năm 2016.
Thương điều khiển ô tô tải của tập đoàn.
Phúc Lộc trên đường Hùng Vương vào giờ.
Cấm, xe của Thương va chạm phía sau.
Xe mô tô chạy cùng chiều khiến.
Hai người trên xe mô tô là Nguyễn Mạnh Phúc.
Và cháu ngoại là Nguyễn Hoàng Uyên Nhi.
Tử vong ngay tại chỗ.
Thưa quý vị, chỉ sau gần một năm.
Đưa vào hoạt động tuyến quốc lộ 1.
Đoạn qua huyện Đông Hòa, tỉnh Phú Yên.
Đã xảy ra nhiều vụ tai nạn giao thông.
Làm chết và bị thương nhiều người.
Nguyên nhân chính dẫn đến gia tăng tai nạn.
Giao thông là do ý thức của người.
Tham gia giao thông còn kém.
Chưa chấp hành nghiêm các quy định của pháp.
Luật khi tham gia giao thông.
Quốc lộ 1 đoạn qua huyện.
Đông Hòa, tỉnh Phú Yên.
Chỉ dài hơn 25 km.
Nhưng thời gian qua liên tục xảy ra.
Các vụ tai nạn thương tâm.
Theo lực lượng chức năng, ngoài yếu tố.
Các điểm giao nhau chưa hợp lý.
Lệch với các ngã tư, ngã ba.
Và các khu vực đông dân cư.
Thì ý thức của người tham gia giao thông.
Còn nhiều hạn chế là nguyên nhân.
Khiến tai nạn giao thông tăng trong những tháng qua.
Nếu đi đúng đường thì đâu có chuẩn bị.
Người nó không có trí thức và trong.
Đồ nồng bia rượu cho nó.
Gây con người nó không có nhận thức được.
Cho nên người ta đi trái đường.
Nó vi phạm nó dính.
Còn đây là một trong số nhiều điểm đen.
Về tai nạn giao thông trên quốc lộ 1.
Thuộc địa phận thôn Bản Nham Bắc.
Xã Hòa Xuân Tây, huyện Đông Hòa.
Khu vực này cũng đã xảy ra.
Nhiều vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Khiến nhiều người thương vong.
Đường hai đường nhánh này.
Nên khi người ta vô đoạn đấy.
Là người ta không để ý.
Nên hay xảy ra tai nạn cái đoạn đó.
Theo lực lượng chức năng.
Tính từ đầu năm 2016 đến nay.
Trên địa bàn huyện Đông Hòa.
Đã xảy ra 31 vụ tai nạn giao thông.
Làm 18 người chết.
hai mươi một người bị thương
So với cùng kỳ năm hai nghìn mười tám.
Tăng cả ba mặt về số vụ.
Số người chết và số người bị thương.
Điều đáng nói.
Trong số 31 vụ tai nạn giao thông.
Xảy ra tại huyện Đông Hòa.
Lứa tuổi thanh thiếu niên.
Chiếm đến 70.
Công an huyện cũng quán triệt.
Các quan điểm chỉ đạo của cấp trên.
Tổ chức nhiều cái đợt.
Tuần tra kiểm soát xử lý vi phạm.
Theo chuyên đề.
Về nồng độ cồn.
cũng như là không chấp hành.
Hệ thống báo hiệu giao thông đường bộ.
Đi qua đường ngược chiều.
Để mà xử lý kịp thời.
Các hành vi vi phạm.
Đồng thời cũng phối hợp.
Lực lượng cảnh sát giao thông.
Công an tỉnh.
Xử lý trên các tuyến quốc lộ.
Đảm bảo xử lý nghiêm.
Các hành vi vi phạm xảy ra.
Và cũng một cái giải pháp.
Đặc biệt quan tâm.
Đó là công tác tuyên truyền.
Vận động quần chúng nhân dân.
Cũng như người tham gia giao thông.
Để họ nâng cao cái ý thức.
Tự giác chấp hành.
Pháp luật khi tham gia giao thông.
Hạ tầng giao thông.
Được đầu tư xây dựng hiện đại.
Công tác tuần tra xử lý vi phạm.
Đã được tăng cường.
Pháp luật về giao thông.
Đã được tuyên truyền.
Đến tận khu dân cư.
Tai nạn giao thông.
Vẫn diễn biến hết sức phức tạp.
Để giảm thiểu tai nạn giao thông.
Để không còn xảy ra.
Những cái chết thương tâm.
Thì ngoài nỗ lực.
Của các cơ quan quản lý nhà nước.
Của các ngành chức năng.
Hơn ai hết.
Người tham gia giao thông.
Phải chấp hành nghiêm.
Các quy định của pháp luật.
Khi tham gia giao thông.
Đây cũng chính là cách.
Tự bảo vệ tính mạng.
Đảm bảo an toàn.
Cho chính bản thân.
Và cộng đồng.
Tính từ tháng 8 năm 2015 đến nay.
Thanh tra Sở Giao thông Vận tải.
Đã xử phạt hơn 260 xe Uber.
Với tổng số tiền.
Khoảng 884 triệu đồng.
Trong đó có 95 xe.
Không đăng ký kinh doanh.
Là xe cá nhân.
Xe không có hợp đồng.
Vận chuyển hành khách.
Xe không có phù hiệu.
Xe hợp đồng.
Và 24 xe không có thiết bị.
Giám sát hành trình.
Thanh tra sở.
Cũng vừa ban hành.
Kế hoạch chuyên đề.
Tăng cường kiểm tra.
Xử lý hoạt động kinh doanh.
Vận tải hành khách.
Sử dụng xe hợp đồng.
Dưới 9 chỗ.
Trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Thanh tra giao thông.
Sẽ kiểm tra các giấy tờ.
Liên quan đến phương tiện.
Và người điều khiển.
Giấy phép kinh doanh vận tải.
Hợp đồng vận chuyển.
Danh sách hành khách.
Theo quy định.
Lãnh đạo Sở Giao thông Vận tải.
Cũng cho biết thêm.
Sau khi có văn bản.
Chỉ đạo của Bộ Giao thông Vận tải.
Sở Giao thông Vận tải.
Đã chỉ đạo lực lượng.
Thanh tra giao thông sở.
Chủ động xây dựng kế hoạch.
Để tiếp tục đấu tranh.
Và xử phạt.
Đối các vi phạm.
Của dịch vụ.
Qua ứng dụng Uber.